Chuyển sang các tin tức quốc tế, truyền thông nhà nước Thổ Nhĩ Kỳ khẳng định cảnh sát nước này không tìm thấy bằng chứng về bất cứ nguy cơ an ninh nào đối với người nước ngoài tại nước này.
Thông tin trên được đưa ra trong bối cảnh quan hệ giữa Ankara và các nước phương Tây căng thẳng xung quanh những khuyến cáo về tình hình an ninh tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Tuần trước, cảnh sát Thổ Nhĩ Kỳ đã bắt giữ 15 đối tượng bị cáo buộc âm mưu tấn công các lãnh sự quán nước ngoài và các cơ sở tôn giáo không phải Hồi giáo.
Tuyên bố của cảnh sát Istanbul đã xác nhận mối liên hệ giữa các đối tượng này và tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Tuy nhiên, nêu rõ không phát hiện bất cứ mối đe dọa cụ thể nào đối với người nước ngoài và các cơ sở cầu nguyện của người Do Thái và Thiên Chúa giáo.
Lãnh sự quán một số nước châu Âu tại Istanbul đã đóng cửa hồi tuần trước, viện dẫn nguy cơ an ninh.
Trong khi một số nước phương Tây khuyến cáo công dân của mình về nguy cơ xảy ra các cuộc tấn công nhằm vào phái bộ ngoại giao và các cơ sở tôn giáo.

Các cảnh báo an ninh xuất hiện trong bối cảnh căng thẳng ngoại giao gia tăng sau khi Thổ Nhĩ Kỳ từ chối ủng hộ Thụy Điển và Phần Lan gia nhập Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Sau đó đã nổ ra các cuộc biểu tình ở Stockholm và Copenhagen và một phần tử cực đoan chống Hồi giáo đã đốt kinh Koran, khiến Thổ Nhĩ Kỳ lên tiếng.